Còn với công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại những địa phương có ca mắc COVID-19, công tác chuẩn bị đòi hỏi vừa phải bảo đảm quy định thi cử diễn ra an toàn, vừa phải bảo đảm công tác phòng dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh có 5.000 thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Kỳ thi năm nay, công tác chuẩn bị đòi hỏi nhiều công đoạn hơn, yêu cầu cao hơn, khử khuẩn là một trong những biện pháp đầu tiên phải thực hiện và thực hiện sớm trước 2 ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh có 115 điểm thi với gần 3.200 phòng học. Toàn thành phố phải huy động 12.000 cán bộ, giáo viên tham gia công tác coi thi.
Tại huyện miền núi Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, tuy không bị cách ly nhưng cũng có một ca dương tính với COVID-19. Các điểm thi hiện đã được dọn vệ sinh, tiêu độc, khử trùng, phòng thi bảo đảm thông thoáng và mỗi phòng đều có máy đo thân nhiệt, nước rửa tay sát khuẩn.
Tỉnh Quảng Nam chỉ đạo quyết liệt các địa phương, trường học, ngành chức năng, nhất là ngành y tế.
Thực hiện nghiêm những quy định y tế bắt buộc trong tổ chức thi, dự phòng các tình huống có thể xảy ra để ứng phó kịp thời.
Thí sinh và cán bộ làm công tác thi cũng được khuyến khích chủ động chuẩn bị các biện pháp phòng dịch trước khi đến điểm thi. Đây cũng là một trong những điều kiện quan trọng góp phần cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 diễn ra an toàn.